Sau nhiều lần hoãn xét xử, sáng nay ngày 28 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình mở phiên tòa xét xử sơ thẩm lần hai.
Đối với hai bị cáo Nguyễn Văn Lẫm, tên gọi khác là Lâm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Lâm Quyết.
Và vợ là Phạm Thị Quyết, cùng chú tại tổ 4, phường Trần Lãm, thành phố Thái Bình về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Đây cũng là hai bị cáo được biết đến với vai trò là người bị hại trong vụ án xâm phạm chỗ ở của công dân.
Liên quan đến chùm giang hồ Đường Nhuệ đã được xét xử công khai trước đó.
Theo cáo trạng, vào tháng 1 năm 2013 và tháng 1 năm 2016, vợ chồng Nguyễn Văn Lẫm đã hai lần vay nợ của ông Đỗ Văn Tới.
Trú tại tổ 13 phường Phú Khánh, thành phố Thái Bình, tổng số tiền 900 triệu đồng bằng hợp đồng thế chấp tài sản là xe ô tô Camry.
Tháng 4 năm 2017, trong khi chưa trả nợ, vợ chồng Lẫm đã đem chiếc xe bán cho người khác.
Khi bị tố giác, hai vợ chồng bị cáo có hành vi gian dối, hòng từ bỏ trách nhiệm trả nợ và chiếm đoạt số tiền đã vay.
Hai bị cáo cho rằng trùm giang hồ Đường Nhuệ cùng đàn em đến chiếm giữ, xâm nhập trái phép trụ sở công ty Lâm Quyết vào tháng 10 năm 2017.
Và lấy đi nhiều tài liệu quan trọng, trong đó có giấy biên nhận xác nhận đã trả nợ cho ông Tới.
Tháng 6 năm 2019, Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình đưa ra vụ án xét xử sơ thẩm lần 1 và tuyên phạt hai bị cáo tổng cộng 27 năm tù giam.
Về tội danh lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Ngày 11 tháng 5 năm 2020, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên hủy bản án sơ thẩm số 25 của Tòa án Nhân dân tỉnh Thái Bình.
Kiến nghị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh trả hồ sơ, yêu cầu điều tra toàn bộ vụ án.
Đồng thời áp dụng thay đổi biện pháp ngăn chặn từ tạm giam thành bảo lãnh cấm đi khỏi nơi cư trú.